Khóc thảm thiết, ngất lịm đi bên linh cữu của chồng, của cha. Sau một hồi trấn tĩnh, chị Thanh nhớ lại, khoảng gần 1 giờ sáng ngày 9 tháng 2, chị bùn rùn tay chân khi nhận được cuộc gọi từ số điện thoại lạ, báo rằng anh Dũng gặp nạn trên đường bốc mì về.
Khi đến thấy cảnh hiện trường, chị ngất đi.
Trong nước mắt, chị Thanh tâm sự.
Buổi sáng, anh Dũng nói với tôi là có người gọi công bốc mì khô ở tận trong xã Hà Đông nên phải đi ngay.
Anh ấy nói sẽ về muộn nên mấy mẹ con cứ ngủ trước đi.
Mấy lần trước cũng tầm 2-3 giờ sáng là anh ấy về.
Lúc đi làm, anh ấy chỉ lót dạ gói mì ăn liền.
Bà Chát, mẹ vợ của anh Dũng cho biết mọi thứ dường như đảo lộn chỉ sau một cuộc điện thoại báo tin dữ.
Con gái mình và các cháu sau khi hay tin biết cha chồng mất thì đã ngất lịm đi vì không tin vào sự thật.
Bà Chát nói trong nước mắt.
Rạng sáng ngày 9 tháng 2, gia đình bàng hoàng khi hay tin con rể tôi gặp nạn.
Ngay khi nhận được tin, tôi tức tốc sang nhà con gái.
Trên đường đi, tôi luôn cầu nguyện thông tin tôi vừa nghe được không phải là sự thật.
Khi qua đến nhà con gái, tôi như chết lặng khi thấy thi thể con rể đã được đưa về.
Thường ngày nó rất chăm chỉ, ai kêu gì thì làm nấy, kể cả bốc vác mì xuyên đêm.
Khóc thương cho số phận gia cảnh nghèo, bà Chát cho biết gia đình anh Dũng nhiều năm nay đã phải mưu sinh bằng nghề bốc vác thuê.
Ai thuê đi đâu thì đi đó, chăm chỉ làm lụng để kiếm đồng ra đồng vào nuôi hai con ăn học.
Mỗi chuyến đi bốc mì, anh Dũng được trả khoảng từ 300.000 đến 400.000 đồng.
Số tiền này là thu nhập chính trong gia đình anh.
Chị Trịnh Thị Liên.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ thị trấn Còn Giỡng cho biết.
Ngay khi nhận được thông tin vụ tai nạn, sáng nay các chị em trong hội đã phân công qua các gia đình nạn nhân hỗ trợ, giúp đỡ lo ma chay phúng viếng.
Ba nạn nhân xấu số đều có hoàn cảnh khó khăn, là hộ cận nghèo nuôi con nhỏ.
Ông Nguyễn Văn Sĩ, Phó Chủ tịch Ủy ban dân thị trấn Con Dỡng, huyện Mang Yang, Gia Lai cho hay.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, địa phương đã có mặt tại gia đình các nạn nhân hỗ trợ mai táng.
Trên địa bàn thị trấn có 5 người gặp nạn trong vụ tai nạn, trong đó có 3 người thiệt mạng, 2 người bị thương.
Ba nạn nhân xấu số đều là lao động chính trong nhà, có hoàn cảnh khó khăn, chuyên làm nghề bốc vác.
Trước mắt, thị trấn hỗ trợ mỗi gia đình nạn nhân tử vong 2 triệu đồng, mỗi nạn nhân bị thương 1 triệu đồng.
Trước đó, gần 1 giờ sáng hôm 9 tháng 2, ô tô tải biển kiểm soát 81C11125 do ông Huỳnh Đức Nguyên, 39 tuổi, trú thành phố Pleiku cầm lái.
Chở 9 người vào xã Hà Đông bốc mì thuê.
Trên đường về tới khu vực đường liên xã Đắc Sơ Mây, Hà Đông, thuộc địa phận làng Bốc Rây, xã Đắc Sơ Mây, huyện Đắc Đoa.
thì rơi xuống vực khiến 6 người thiệt mạng, 3 người bị thương.
Qua kết quả giám định ban đầu, lái xe tải không có nồng độ cồn, không sử dụng ma túy.
Thời điểm xảy ra tai nạn, khu vực này có nhiều sương mù, trong khi đoạn đường không có đèn chiếu sáng, khúc cua trái và đường rất hẹp.
Đặc biệt, đoạn đường xảy ra tai nạn có dốc dài liên tục khoảng 4 km.
Ngay sau khi vụ tai nạn thảm khốc tại huyện Đắk Đoa, Gia Lai làm 6 người chết, 3 người bị thương xảy ra.
Cơ quan chức năng đã nhanh chóng vào cuộc và làm rõ những nguyên nhân ban đầu.
Được biết, chiếc xe tải này đã chở quá số người quy định.
Theo ghi nhận, vụ tai nạn nằm trên đường liên xã từ Đắc Sơ Mây đi xã Hà Đông, có chiều rộng khoảng 4 mét.
Trên tuyến đường này, lực lượng chức năng đã dựng nhiều biển cảnh báo.
Đường dốc 10% và cảnh báo khúc cua.
Vị trí xảy ra tai nạn là khúc cua dốc, hai bên đường cỏ mọc che khuất tầm nhìn.
Theo người dân, vào rạng sáng ngày 9 tháng 2, khu vực này có sương mù dày đặc, tầm nhìn rất hạn chế.
Ông Ngô Đức Cảnh, Phó Chủ tịch Ủy ban dân xã Đắc Sơ Mây cho biết.
Ngay khi nhận được tin báo đã huy động tối đa lực lượng của xã tới hiện trường.
Cùng với đó, huy động người dân ở những ngôi làng lân cận tới giải cứu những người bị nạn.
Tại hiện trường vụ tai nạn là ở vực sâu.
Xe tải bị biến dạng hoàn toàn, nhiều bộ phận đã rời ra khỏi xe.
Những bao mì lát khô trên xe vương vãi khắp nơi.
Do ở vực sâu nên công tác cứu hộ gặp nhiều khó khăn.
Chúng tôi phải lấy xà beng cạy cửa cabin để đưa các nạn nhân ra ngoài.
Sau đó cứ 4 đến 5 người cùng hỗ trợ đưa từng nạn nhân từ vực sâu lên trên.
Ông Cảnh kể lại.
Xác định chiếc xe tải chở mì biển kiểm soát 81C11125 bị lao xuống vực sâu.
Được sản xuất vào năm 2000.
Có niên hạn sử dụng đến năm 2039.
Ngày kiểm định mùng 8 tháng 12.
kiểm định có hiệu lực đến hết ngày bảy mười hai hai nghìn hai mươi hai
Về giấy phép lái xe của tài xế Huỳnh Đức Nguyên, sinh năm 1983.
có số giấy phép lái xe sáu bốn không không tám chín không không một năm ba hai hạng c ngày cấp hai mươi tám năm hai nghìn mười chín
tốc độ lần cuối được thiết bị giám sát hành trình ghi nhận

tốc độ lần cuối được thiết bị giám sát hành trình ghi nhận lúc h năm mươi ba ba mươi chín ngày mười chín hai hai nghìn mười chín
Giờ 53 phút 39 giây ngày 9 tháng 2 năm 2022 là 54 km trên giờ.
Theo quy định, xe tải này chỉ được phép chở hai người.
Tuy nhiên, khi vụ tai nạn xảy ra, xe này chở 9 người.
Trong đó 6 người xác định đã chết, 3 người khác bị thương.
Đến sáng nay, một người bị thương nhẹ đã được xuất viện.
Hiện trường vụ tai nạn là vùng rừng núi, cách trung tâm thành phố Pleiku, Gia Lai.
Chừng 50 km. Đây là khu vực có độ dốc cao, đường hẹp.
Về vụ tai nạn thảm khốc này, Đại tá Lê Văn Hà, Phó Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai cho biết.
Kết quả giám định ban đầu cho thấy lái xe tải trong tai nạn không có nồng độ cồn, không sử dụng ma túy.
Cũng theo Đại tá Lê Văn Hà, nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn đã được lực lượng chức năng xác minh.
Về nguyên nhân, thời điểm này, thời tiết ở khu vực Tây Nguyên có nhiều sương mù.
Ban đêm trời rất tối. Trong khi đó, đoạn đường xảy ra tai nạn không có đèn chiếu sáng.
Khúc cua trái và đường rất hẹp. Đặc biệt, một đoạn đường xảy ra tai nạn có dốc dài liên tục khoảng 4 km.
Khi xe xuống đoạn đường này, tài xế không làm chủ tốc độ và xảy ra tai nạn thảm khốc.
Thưa quý vị, vụ tai nạn kinh hoàng xảy ra khiến dư luận không khỏi bàng hoàng.
Xót thương cho người đã khuất, đồng thời cũng chia sẻ những cảm thông dành cho những người may mắn sống sót.
Tuy nhiên, những nỗi ám ảnh kinh hoàng.
Có lẽ vẫn sẽ đeo bám suốt cuộc đời họ.
Ngay sau khi vụ tai nạn thảm khốc tại huyện Đắk Đoa, Gia Lai làm 6 người thiệt mạng.
Ba người bị thương xảy ra, cơ quan chức năng đã nhanh chóng vào cuộc và làm rõ những nguyên nhân ban đầu.
Được biết, chiếc xe tải này đã chở quá số người quy định.
Không may mắn như anh Vinh, anh Phan Xuân Tuấn, 32 tuổi, anh vợ Vinh, đang được người thân lo hậu sự.
Trong căn nhà cấp 4 rộng chừng 50 mét vuông, thi thể anh Tuấn được che kín, nằm trên chiếc giường cũ.
Cạnh đó, mẹ, vợ của nạn nhân khóc lịm.
Hai con nhỏ 3 tuổi và 8 tuổi của anh Tuấn ngơ ngác, thỉnh thoảng cũng khóc theo.
Theo ông Phan Xuân Bàn, 60 tuổi, bố anh Tuấn, rạng sáng nay cả nhà đang ngủ thì nhận được cuộc gọi thông báo Tuấn đã tử vong.
Khi nghe hung tin, mẹ và vợ Tuấn ngất xỉu.
Lúc gia đình thuê ô tô chạy đến hiện trường là khoảng 2 giờ sáng rồi đưa thi thể Tuấn về nhà.
Trước lúc xảy ra tai nạn, Tuấn có gọi về.
Bảo chuẩn bị cơm. Không ngờ đó là cuộc gọi cuối cùng của nó, ông Bản nhớ lại.
Trong ngôi nhà lụp sụp ở làng Cốp Đuôn, thị trấn Con Dỡng, huyện Mang Giang, gia đình cũng đang lo hậu sự cho anh Vương Văn Dũng, 38 tuổi.
Đám tang anh Dũng diễn ra trong tiếng khóc xé lòng của thân nhân.
Buổi sáng, anh Dũng nói có người gọi bốc mì khô trong xã Hà Đông nên phải đi ngay.
Anh ấy nói chắc sẽ về muộn vì bốc ở xa lại nhiều mì.
Khi nghe anh gặp nạn trên đường về, tôi vội vàng chạy đến nơi thì chiếc xe rơi xuống dưới vực sâu.
Nhiều người cùng chiến với anh Dũng đã chết, lúc ấy tôi ngất đi, không biết gì nữa, cho đến khi mọi người đưa thi thể lên.
Chị Thanh vợ anh Dũng nức nở.
Theo chị Thanh, gia đình không có nương rẫy để canh tác, vợ chồng anh Dũng buộc phải mưu sinh bằng nghề bốc vác để nuôi hai con ăn học.
Anh Dũng ra đi đột ngột, để lại ba mẹ con không biết thời gian tới phải làm sao.
Chị Thanh nghẹn ngào.
Sau khi nhận được thông tin về vụ việc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh đã chỉ đạo cơ quan chức năng.
Phối hợp cùng lãnh đạo địa phương khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông.
Phó Thủ tướng đã gửi lời thăm viếng, chia buồn, động viên gia đình nạn nhân không may qua đời và thăm hỏi.
Động viên những nạn nhân bị thương trong vụ việc.
Lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Giao thông cử đoàn công tác phối hợp cùng Công an tỉnh Gia Lai.
Khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Gia Lai đã tổ chức cấp cứu kịp thời người bị nạn, thăm hỏi các nạn nhân bị thương và gia đình các nạn nhân tử vong.
Đại diện Ban An toàn giao thông tỉnh Gia Lai đã thăm hỏi hỗ trợ 3 triệu đồng một người bị thương và 5 triệu đồng một người bị tử vong.
Với mong muốn gia đình các nạn nhân vượt qua tang thương mất mát.
Hầu hết gia cảnh các nạn nhân đều nghèo khó, nhiều người bỏ lại vợ trẻ con thơ đi bốc vác, chở hàng mưu sinh.
Thưa quý vị, vụ tai nạn kinh hoàng xảy ra khiến dư luận không khỏi bàng hoàng thương xót cho những người đã khuất.
Đồng thời cũng chia sẻ cảm thông dành cho những người may mắn sống sót.
Tuy nhiên, những nỗi ám ảnh kinh hoàng có lẽ vẫn sẽ đeo bám họ suốt cuộc đời.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật tin tức về vụ việc này trong thời gian tới.
Nếu đây là tin tức bạn quan tâm thì đừng quên ấn like, share và đăng ký kênh.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.